Đây là đợt đầu tư vào nghiên cứu khoa học lớn chưa từng có trong lịch sử. Đáng chú ý, hàng tỷ đô la cũng đã được các chính phủ chi ra để đầu tư cho thỏa thuận với các công ty dược để bảo đảm họ là những người nhận vaccine đầu tiên.
Và đây là lúc mà những lo ngại về một dạng chủ nghĩa dân tộc vaccine và một cuộc chiến về phân phối vaccine.
Giới học giả đánh giá, vaccine phòng COVID-19 không chỉ là phương án hữu hiệu để chiến thắng dịch bệnh mà còn có thể trở thành tài sản chiến lược.
Vượt ra khỏi khuôn khổ về các giá trị y học, có thể liên quan đến các vấn đề an ninh chính trị và chiến lược quốc tế.
Thậm chí, các nhà khoa học nhận định nước nào có vaccine sẽ giống như đang sở hữu vũ khí hạt nhân trong thời kỳ chiến tranh lạnh trước đây.
Dù khó có thể tránh được sự cạnh tranh, song các nhà khoa học kêu gọi các nước cần tăng cường hợp tác quốc tế trong việc nghiên cứu và điều chế vaccine.
Điều này không chỉ là minh chứng cho sự hợp tác để cùng thắng lợi mà còn là vì nền y học và sức khỏe toàn cầu.
Một thông tin tốt là đó có phải chỉ là cuộc cạnh tranh thuần túy về mặt y tế.
Thế giới có thể kỳ vọng gì vào cuộc đua này?
và cách tiếp cận của các quốc gia
Quốc gia đang phát triển như Việt Nam như thế nào?
Và để giải đáp những thắc mắc này, bây giờ chúng ta sẽ cùng gặp gỡ trực tuyến với tiến sĩ Đỗ Tuấn Đạt.
Chủ tịch công ty vaccine và sinh phẩm số 1 Va Biotech.
Một trong bốn công ty đang nghiên cứu và sản xuất vaccine phòng đại dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Xin chào tiến sĩ Đỗ Tuấn Đạt.
Dưới góc độ của một nhà khoa học thì ông đánh giá thế nào về tiến trình nghiên cứu vaccine ngừa COVID-19 hiện nay?
Và với một loại vaccine đại dịch như vậy thì nó có gì khác biệt so với những loại vaccine thông thường khác ạ?
Thực ra cái vấn đề mà sản xuất vaccine đại dịch, đặc biệt vaccine COVID lần này thì là một cái hoàn toàn mới.
Cả thế giới thì cũng chưa có một cái tiền lệ nào trong cái việc sản xuất vaccine đại dịch cả.
Có một cái vaccine mà trước đây thì mình nghĩ có thể đánh giá được đấy là vaccine đại dịch, là vaccine Ebola.
Cách đây 2 năm thì cũng đã được lưu hành ở trên thế giới.
Thế tuy nhiên đối với vaccine này thì cũng phải mất đến 5 năm thì chúng ta mới có được vaccine.
Tuy nhiên, trong cái đại dịch Covid 19 này thì cái yêu cầu.
Ra thì nó cấp bách hơn rất nhiều.
Vì một cái vaccine đại dịch thì phải đáp ứng được đầy đủ các cái yêu cầu.
Thì làm sao mà một cái vaccine có được nhanh nhất, nhiều nhất.
Mà lại cái giá thành lại phù hợp để có thể bao phủ được trong một cái thời gian rất ngắn.
Một cái diện rất rộng để chúng ta có thể phòng chống được đại dịch.
Thì trên thế giới chắc chắn chúng ta chưa hề có tiền lệ.
Và đây cũng là lần đầu tiên mà chúng ta cũng tiếp cận đối với cái vaccine này.
Chúng ta tạm gọi đây là một vaccine đại dịch thật sự.
Qua quan sát của mình thì ông có đánh giá thế nào?
Về cuộc đua nghiên cứu vaccine ngừa COVID-19 hiện nay trên thế giới?
Và liệu đó có phải là cuộc đua tốn kém và chỉ dành riêng cho các nước lớn không ạ?
Thực sự thì nó cũng cái vấn đề hiện nay là mang tính chất toàn cầu rồi.
Chứ không phải chỉ riêng của một cái quốc gia nào cả.
Các nước lớn hay là các nước nhỏ thì cũng đều phải nghĩ đến cái việc là cái giải phóng, cái giải pháp.
Mà mình có thể đi ra khỏi cái đại dịch này.
Đấy chính là bằng vaccine. Thế.
Do vậy mà tất cả các nước thì đều tập trung vào cái hướng.
Để làm sao nhanh nhất trên thế giới có thể có được cái vaccine để phòng chống cái đại dịch Covid-19 này.
Trong đó thì chắc chúng ta sẽ nhìn thấy đầu tiên là các nước phát triển.
Như các nước châu Âu hay Mỹ.
Họ sẽ tập trung vào những cái hướng của những cái vaccine rất mới.
Các công nghệ vaccine rất mới để người ta phát triển.
Mà mong muốn có lẽ cũng sẽ là lần đầu tiên trên thế giới áp dụng những cái công nghệ này.
Trong phát triển vaccine.
Còn đối với các nước mà đang phát triển hay bản thân như Trung Quốc chẳng hạn.
Người ta có thể vẫn sử dụng những công nghệ cũ.
Thế tuy nhiên thì cũng.
Công nghệ cũ hay công nghệ mới thì cũng phải đáp ứng được các cái đòi hỏi nhanh nhất có thể.
Để chúng ta có được cái vaccine mà với số lượng nhiều nhất.
Trong một cái cộng đồng chúng ta có thể sử dụng vaccine để phòng chống dịch.
Vâng, chúng ta đang nói tới câu chuyện này trong bối cảnh rất nóng bỏng.
Khi Việt Nam cũng đang phải đối mặt với làn sóng tấn công thứ hai của đại dịch COVID-19 trong cộng đồng.
Tuy nhiên thì bằng những kinh nghiệm đã có cùng sự vào cuộc kịp thời.
Thì người dân cũng không nên quá hoang mang.
Và hãy bình tĩnh tuân theo các chỉ dẫn y tế.
Và một thông tin nữa để chúng ta lạc.
Quan, đó là Việt Nam là một trong 42 quốc gia trên thế giới có khả năng sản xuất vaccine.
Được Tổ chức Y tế Thế giới WHO công nhận tiêu chuẩn về hệ thống quản lý vaccine.
Trước nỗ lực toàn cầu chưa từng có tiền lệ trong phát triển vaccine COVID-19.
Về mặt quy mô, công nghệ và tốc độ hiện nay.
Việt Nam cũng không đứng ngoài cuộc khi có tới 4 đơn vị trong nước đang nghiên cứu theo các hướng khác nhau.
Và nó cho thấy Việt Nam đã quyết tâm tham gia vào công tác này từ rất sớm.
Như một nghĩa vụ quốc tế trong hành trình đẩy lùi dịch bệnh nguy hiểm này.
Bốn đơn vị Việt Nam đang nghiên cứu vaccine COVID-19 là Vabiotech, Polyvac, Ivac và Nanogen.
Trong đó hai đơn vị đã cho kết quả khả quan.
Ivac sử dụng công nghệ nuôi cấy trứng gà có phôi để bào chế vaccine.
Đây là đơn vị đã sản xuất vaccine cúm, nay đang ứng dụng công nghệ này để sản xuất vaccine COVID-19.
Còn Vabiotech phối hợp với trường đại học Oxford của Anh tiến hành nghiên cứu tiền lâm sàng trên động vật.
Kết quả thử nghiệm cho thấy.
Vaccine đáp ứng miễn dịch tốt.
Lãnh đạo Bộ Y tế cho biết, để sớm có vaccine COVID-19.
Bộ Y tế đã ban hành dự thảo rút ngắn thời gian các quy trình.
Gồm nghiên cứu sản xuất, kiểm định, thử nghiệm lâm sàng, cấp phép lưu hành, theo dõi sử dụng vaccine.
Chúng tôi cũng đã đang chuẩn bị cho những cái đề án mang tính đầu tư.
Cũng như là những cái vấn đề về cái quỹ vaccine.
Để có thể làm sao đảm bảo người dân của Việt Nam đáp ứng.
Tức là tiếp cận được đối với vaccine trong thời gian sớm nhất.
Khi toàn cầu có vaccine và khi chúng ta có thể sản xuất được vaccine.
Không phải chờ có kết quả rồi mới kiểm định.
Hoặc là có kết quả chúng ta mới thẩm định hồ sơ.
Mà trong suốt quá trình triển khai.
Thì các vụ cục chức năng cũng như là viện kiểm định.
Sẽ tham gia vào trong quá trình nghiên cứu để triển khai.
Để làm sao có thể rút ngắn được thời gian xem xét thẩm định hồ sơ.
Cũng như là kiểm định chất lượng vaccine.
Nhằm đảm bảo được cái tiến độ theo đúng cái chỉ đạo của Chính phủ.
Cũng như là chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng. Và dự kiến.
Với cái cách tiếp cận của cơ quan quản lý và hội đạo đức.
Thì dự kiến tiến độ hiện nay.
thì dự kiến khoảng tháng mười năm hai nghìn hai mươi một
Thì Việt Nam chúng ta sẽ có cái vaccine phòng chống Covid.
Đảm bảo cái tính an toàn và hiệu quả.
Hiện có 163 nhà sản xuất khắp thế giới.
Đang tham gia nghiên cứu sản xuất vaccine ngừa COVID-19.
Có 23 sản phẩm trong số này đã ở giai đoạn thử nghiệm lâm sàng.
Có hai sản phẩm ở giai đoạn 3 của thử nghiệm lâm sàng.
Và Việt Nam không hề đơn độc trong cuộc chạy đua này.
Covid-19 cho chúng ta thấy nhiều bài học.
Tuy nhiên, rõ ràng nhất có lẽ là thực tế khi đứng trước đại dịch.
Quốc gia nào cũng không nằm ngoài tầm ảnh hưởng.
Trong khi các nước khác vẫn còn đang loay hoay phòng chống dịch.
Bản thân Việt Nam ta cũng đang phải gồng mình trước những nguy cơ bùng phát trở lại.
Sự sáng tạo, chủ động của mỗi quốc gia lúc này.
Trong việc ứng phó với đại dịch là điều tối quan trọng.
Quyết định sự thành bại của cả nhân loại trong cuộc chiến sinh tồn này.